Theo dòng nước suối tự nhiên chảy xuống mà nơi đây hình thành những thác nước đẹp mắt và cũng chính là điểm nghỉ chân lý tưởng.